Việc tầm soát, chuẩn đoán trước sinh và sơ sinh để phát hiện, can thiệp và điều trị sớm các bệnh tật, các rối loạn chuyển hóa di truyền ngay trong giai đoạn đầu bào thai và sơ sinh sẽ giúp cho sinh ra những đứa trẻ khỏe mạnh, góp phần nâng cao chất lượng dân số.
Trong điều kiện nguồn kinh phí đầu tư còn hạn hẹp thì giải pháp xã hội hóa nhằm đưa các dịch vụ này về gần với dân, đây là một trong những giải pháp ưu tiên đang được tỉnh Thái Bình thực hiện.
Tuổi và đã có một con 2 tuổi khỏe mạnh, kháu khỉnh. Kinh nghiệm từ lần mang thai đầu, lần mang thai thứ hai này, chị Phạm Thị Minh Hiếu ở thành phố Thái Bình lại tiếp tục đến bệnh viện để được tư vấn và thực hiện các kỹ thuật sàng lọc trước sinh.

Đây là những kỹ thuật tiên tiến được thực hiện bằng những máy móc, trang thiết bị hiện đại, có nguồn vốn đầu tư lớn đến hàng chục triệu đồng.
Sau gần 2 năm đi vào hoạt động, hiện tại Trung tâm sàng lọc trước sinh và sơ sinh đặt tại Bệnh viện An Đức, tỉnh Thái Bình là một trong 6 trung tâm sàng lọc trước sinh và sơ sinh đang hoạt động trên cả nước.
Và đây cũng là trung tâm duy nhất sử dụng 100% từ nguồn kinh phí xã hội hóa trong cả mua sắm máy móc, trang thiết bị, lẫn đào tạo đội ngũ, trả lương thưởng cho cán bộ, kỹ thuật viên vận hành.
Hơn một năm qua, cái công tác tiến hành làm test sàng lọc cho bệnh nhân cũng như là làm test sơ sinh, kiểm tra cho các bé sinh ra tại toàn bộ tỉnh trong tỉnh Thái Bình.
Kết quả là cũng đáng rất là tin cậy và được người dân là ủng hộ và người ta cũng thấy là tin tưởng.
Thì hiện nay thì trung tâm này đã đáp ứng được khoảng 1/4 số trẻ em sinh ra và 1/5 số phụ nữ.
Có thai thì được tầm soát qua cái trung tâm này, thì chúng tôi bây giờ chúng tôi tích cực, toàn ngành y tế tích cực vận động và tuyên truyền để làm sao được tất cả mọi trẻ em sinh ra và phụ nữ có thai được chẩn đoán tầm soát sớm để chúng ta nâng cao chất lượng dân số, tránh được những cái dị dạng ở thai nhi.
Năm 2007, đề án tầm soát dị tật bẩm sinh chính thức được triển khai trên 20 tỉnh thành phố. Đến nay, đề án đã được triển khai ở 63 tỉnh thành trên cả nước.
Tuy nhiên, vì ngân sách còn ít nên mới chỉ chọn mỗi tỉnh một số huyện và thực hiện một số xã ở những huyện được chọn. Và các mẫu xét nghiệm này đều phải được chuyển đến các trung tâm sàng lọc tuyến trung ương và khu vực để xét nghiệm chẩn đoán.
Do đó, đưa dịch vụ về gần dân thông qua nguồn kinh phí xã hội hóa như Thái Bình đang được coi là giải pháp đầy tính nhân văn để giúp các cặp vợ chồng, đặc biệt là những thai phụ, có những giải pháp sinh con an toàn và mạnh khỏe.